Đoàn cán bộ công chức cao cấp của chính phủ Bangladesh do ngài Sahidul Alam.
Vụ trưởng Bộ Phúc lợi và Việc làm ở nước ngoài Bangladesh làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam để tìm hiểu kinh nghiệm về quản lý hành chính.
Xúc tiến đầu tư du lịch của tỉnh.
Tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo tỉnh Hà Nam đã giới thiệu với đoàn về công tác cải cách hành chính.
Công tác xúc tiến đầu tư và du lịch của tỉnh Hà Nam trong thời gian qua.
Về kinh nghiệm xúc tiến đầu tư và du lịch, tỉnh Hà Nam đã thành lập các tổ chức đầu mối.
Làm nhiệm vụ xúc tiến đầu tư và du lịch, thành lập các trung tâm hỗ trợ doanh nghiệp nước ngoài.
Chuẩn bị tốt các điều kiện về cơ sở hạ tầng, ban hành cơ chế chính sách quy định nhằm hỗ trợ nhà đầu tư.
Các thành viên trong đoàn công tác của chính phủ Bangladesh cũng trao đổi các vấn đề liên quan.
Như công tác tuyển dụng cán bộ công chức cho từng ngành, cách thức hoạt động của Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh.
Những khó khăn trong việc hiện đại hóa hành chính, công tác xây dựng văn hóa công sở.
Đã được đại diện các sở ban ngành của tỉnh Hà Nam trao đổi giải đáp cụ thể.